cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi
xin kính chào và hẹn gặp lại